Tại Hà Nội, quận Hoàn Kiếm đang thực hiện dự án xây dựng cột mốc số 0 ở khu vực không gian đi bộ bờ hồ Hồ Gươm.
Dự kiến đây sẽ là công trình điểm nhấn, địa điểm thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế.
Bởi phương án kiến trúc cột mốc có tính thẩm mỹ cao, độc đáo, phù hợp với thủ đô nghìn năm văn hiến.
Xây dựng cột mốc km số vốn khá phổ biến tại nhiều thành phố trên thế giới.
Tuy nhiên lâu nay Hà Nội chưa có và nhiều người mặc định Bưu điện Hà Nội là cột mốc số.
Do đó, xây dựng cột mốc km số tại Hồ Gươm không chỉ để tính khoảng cách từ Hà Nội đến các địa phương khác.
Mà còn là điểm du lịch thú vị, ý nghĩa, mọi du khách đều muốn chinh phục.
tuy nhiên lâu nay hà nội chưa có và nhiều người mặc định bưu điện hà nội là cột mốc số

mà còn là điểm du lịch thú vị ý nghĩa mọi du khách đều muốn chinh phục
Nằm trong kế hoạch thực hiện dự án, mới đây, tạp chí Kiến trúc, Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức phát động cuộc thi thiết kế cột mốc km số.
Nhằm tìm kiếm một giải pháp thiết kế hữu hiệu nhất để đưa cột mốc km số trở thành một tác phẩm nghệ thuật công cộng.
Đáp ứng được vai trò ý nghĩa của nó.
Khu vực thì đã ăn vào cái tiềm thức của người dân cũng như là du khách, nên khi chúng ta đưa các cái giải pháp kỹ thuật vào đây thì là những cái hạng mục mà phải hòa nhập với cái không gian hiện có. Chính vì vậy thì với cái thiết kế lần này chúng đòi hỏi các cái tác giả cần phải nghiên cứu.
Kể cả cái đưa ra những cái đề xuất để cải tạo các cái không gian cảnh quan xung quanh cái khu vực mà chúng ta dự kiến mà tác giả sẽ đặt cái km số 0.
Dự án hoàn thành, cột mốc km số sẽ là một điểm du lịch thú vị, thu hút sự quan tâm của du khách trong nước và quốc tế.
Qua đó không những quảng bá truyền thống lịch sử mà còn là sự tôn vinh địa danh nơi đặt cột mốc.
Đây cũng sẽ là dấu ấn lịch sử quan trọng kỷ niệm 1010 năm.
Thăng Long, Hà Nội.